Sáng ngày 15 tháng 7, đoàn kiểm tra Ban Bí thư do đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Để triển khai các nội dung kiểm tra việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 13.
Gắn với thực hiện các quy định số 101 của Ban Bí thư, quy định số 55 của Bộ Chính trị.
Tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá báo cáo của địa phương rất sát với đề cương.
Mà đoàn kiểm tra đã đề ra. Qua báo cáo, đồng chí Phan Đình Trạc cho rằng tỉnh đã có những điểm đặc biệt.
Trong việc thực hiện các nghị quyết trung ương. Tuy nhiên, đồng chí Phan Đình Trạc đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Lắk.
Ra lại báo cáo kiểm tra, đặc biệt kèm theo biểu mẫu chứng minh thực trạng và đề xuất những giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả thực hiện nghị quyết. Đồng chí Phan Đình Trạc cũng đề nghị Ban Thường vụ Đắk Lắk.
Chỉ đạo các đơn vị phối hợp tạo điều kiện để đoàn kiểm tra hoàn thành nhiệm vụ.